Những ngày Tết vừa qua, nông dân một số vùng chuyên canh tôm, tôm lúa kết hợp ở các huyện Hồng Dân, Phước Long, Hòa Bình, Vĩnh Lợi của tỉnh Bạc Liêu.
Vẫn rộn ràng thu hoạch tôm càng xanh.
Trúng mùa, giá cao, nông dân nuôi tôm phấn khởi với vụ mùa thắng lớn.
Vụ này mỗi hectare mặt nước thu hoạch chừng 1 tấn tôm càng xanh thương phẩm.
Với giá bán khoảng 140 đồng mỗi ký dịp Tết, bà con có thể thu lãi từ 100 triệu đồng trở lên.
Do nhu cầu thị trường tăng cao dịp Tết nên tôm càng xanh ở Bạc Liêu rất hút hàng, thương lái đến tận vuông tôm thu mua.